Thưa quý vị, một thông tin vui trong ngày hôm nay.
Đến 6 giờ ngày hôm nay 22 tháng 4, Việt Nam tiếp tục không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới nào.
Như vậy, từ ngày 17 tháng 4 đến nay, Việt Nam không có ca mắc mới COVID-19.
Việt Nam có 268 ca mắc COVID-19, trong đó 160 người từ nước ngoài, chiếm 59,7%.
một trăm linh tám người lây nhiễm trong cộng đồng chiếm bốn mươi ba
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 12 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai với SARS-CoV-2 là 8 ca.